Và các bạn theo dõi chương trình điểm báo ngày 7 tháng 9 của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, chuyên mục điều tra qua thư bạn đọc báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Cần trả lại không gian Thượng Thành, eo bầu cho di sản cố đô Huế. Bài 1, ách tắc công tác di rời, tái định cư. Nhiều bạn đọc phản ánh hàng chục năm qua ở vùng lõi di sản Kinh Thành Huế, Thừa Thiên Huế, khu vực Thượng Thành, eo bầu phía đông, phía tây và phía bắc Kinh Thành xuống cấp nghiêm trọng, không chỉ ảnh hưởng đến di tích, các hộ dân sinh sống trong khu vực này còn làm mất mỹ.
Quan, ô nhiễm môi trường gây khó khăn cho công tác quản lý hộ khẩu, phòng chống thiên tai, hỏa hoạn. Mặc dù tỉnh Thừa Thiên Huế đã xây dựng phương án nhưng công tác di dời, bố trí tái định cư cho người dân ở đây vẫn chưa triệt để. Quy định về kê khai tài sản đang tạo kẽ hở cho tham nhũng là bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Thanh Niên.
Thảo luận về dự thảo luật phòng chống tham nhũng tại hội nghị đại biểu Quốc hội chuyên trách ngày 6 tháng 9.
Nhiều đại biểu cho rằng những quy định về đối tượng và nghĩa vụ kê khai tài sản, thu nhập chưa hiệu quả.
Thậm chí đang tạo ra kẽ hở cho tham nhũng.
Thực tiễn cho thấy tại nhiều địa phương, nhân dân đều biết bố mẹ, ông bà của cán bộ bỗng dưng sở hữu nhiều dự án.
Nhiều tài sản hàng chục tỷ, biệt thự, xe sang, nhiều cậu ấm cô chiêu dù còn rất trẻ nhưng vẫn có những dự án khủng bất chấp dư luận.
Còn trên trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay có bài viết Mạnh tay xử lý cho vay nặng lãi.
Chưa khi nào tình trạng cho vay lãi nóng không cần thế chấp tài sản, thực chất là tín dụng đen, phức tạp như lúc này.
Trong khi một số địa phương đang lúng túng hoặc không thể xử lý dứt điểm.
Thì tại Bình Thuận, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh này vừa phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can để điều tra về hành vi xâm phạm chỗ ở của người khác.
Nội dung chi tiết bài viết quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay.
Cán bộ công chức tự nguyện tinh giản biên chế, chế độ hỗ trợ cần phù hợp cơ chế thị trường.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý được đăng trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 113/2018 NDCP.
Sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định số 108/2014 NDCP của Chính phủ về chính sách tinh giản biên chế.
Cụ thể, nghị định bổ sung thêm đối tượng tinh giản biên chế là cán bộ công chức viên chức lãnh đạo.
Quản lý thôi giữ chức vụ do sắp xếp tổ chức bộ máy.
Theo quyết định của cơ quan có thẩm quyền, tự nguyện thực hiện tinh giản biên chế.
Và được cơ quan đơn vị trực tiếp quản lý đồng ý.
Quy định là vậy, tuy nhiên theo nhiều chuyên gia.
Vấn đề ở chỗ ai sẽ là người tự nguyện thực hiện tinh giản biên chế.
Chế độ ưu đãi với họ thế nào và làm thế nào để cán bộ tự nguyện thực hiện tinh giản biên chế?
Những năm gần đây, số trẻ tự kỷ tăng nhanh ở thành phố Hồ Chí Minh và trong cả nước.
Trẻ tự kỷ chiếm số đông trong tất cả trẻ em khuyết tật.
Trong khi nguyên nhân gây tự kỷ chưa xác định được.
Thì các văn bản pháp luật cũng không có một chữ nào về tự kỷ.
Trẻ tự kỷ và phụ huynh đang phải đối diện với sự đơn độc nhiều khi đến tuyệt vọng.
Liên quan đến nội dung này, báo Sài Gòn Giải Phóng có bài viết.
Thiếu chính sách chăm lo trẻ tự kỷ.
Theo nhiều chuyên gia, tự kỷ là vấn đề chung của xã hội.
Không nên để cho cha mẹ trẻ tự kỷ chiến đấu đơn độc như hiện nay.
Nhà nước cần có chính sách chế độ dành cho trẻ tự kỷ.
Để trẻ tự kỷ được đi can thiệp sớm, được đến trường.
Phải tạo điều kiện xây dựng trường lớp với phương pháp chuyên sâu.
Phối hợp đa ngành giữa y tế, giáo dục, tâm lý và công tác xã hội.
Còn trên báo Hà Nội mới số ra ngày hôm nay có bài viết.
Ùn tắc giao thông khu vực cổng trường, tìm giải pháp hạ nhiệt.
Ùn tắc giao thông ở khu vực cổng trường học là vấn đề chưa bao giờ hết nóng.
Nhất là dịp đầu năm học.
Với gần 1,9 triệu học sinh và hơn 1.600 trường học.
Trong đó có nhiều điểm trường tập trung ở khu vực đông dân cư.
Nên việc tìm giải pháp để hạ nhiệt tình trạng ùn tắc giao thông.
Ở khu vực trường học đang là vấn đề cấp thiết.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến ùn tắc tại các cổng trường.
Là tình trạng chiếm dụng vỉa hè, lòng đường làm nơi buôn bán.
Tập kết hàng rong phục vụ nhu cầu của học sinh và phụ huynh.
Đó là điều có thể thấy tại hầu hết các trường học.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.